Tiếp đó trong sáng nay tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội, Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 5.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự phiên khai mạc, cùng dự có các đồng chí Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bậc lão thành cách mạng, các vị đại biểu Quốc hội, các vị khách quý.
Đại diện các cơ quan ngoại giao, các tổ chức quốc tế.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Tại kỳ họp thứ 5, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 8 dự án luật.
Trong đó, hai dự án luật gồm Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh.
Cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam được Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định bổ sung.
Vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023 để trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 5.
Tại kỳ họp này, Quốc hội cũng xem xét cho ý kiến lần thứ hai đối với dự án luật đất đai sửa đổi.
Cho ý kiến lần đầu đối với 8 dự án luật khác.
Riêng đối với dự án luật đất đai, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Đây là một đạo luật quan trọng, phức tạp, giữ vai trò căn bản trong hệ thống pháp luật về đất đai.
Có mối quan hệ và ảnh hưởng sâu sắc đến việc thực thi các chính sách, quy định trong rất nhiều luật khác.
Tác động đến mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Với tất cả các tổ chức và từng người dân. Dự án đã được tiếp thu hoàn chỉnh trên cơ sở ý kiến đại biểu Quốc hội.
Tại kỳ họp thứ tư và hơn 12 triệu lượt góp ý của các tầng lớp nhân dân.
Thông qua nhiều hình thức phong phú, các ý kiến đã tham gia sôi nổi.
Vào việc hoàn chỉnh nhiều vấn đề của dự án luật, trong đó tập trung vào 4 nhóm về vấn đề quan trọng nhất là.
Bồi thường, hỗ trợ tái định cư, giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất, tài chính đất đai.
Giá đất và vấn đề quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất.
Việc lấy ý kiến nhân dân thực sự đã trở thành một đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Phát huy sâu sắc quyền làm chủ của nhân dân, góp phần tạo nên bước tiến.
Quan trọng về chất lượng của dự thảo luật.
Quốc hội trân trọng cảm ơn sự quan tâm, những ý kiến tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm của nhân dân.
Đối với dự án luật đất đai sửa đổi và với công tác xây dựng, hoàn thiện pháp luật nói chung.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng cho biết Quốc hội sẽ xem xét báo cáo của Chính phủ.
Về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch Quốc hội chỉ rõ, mặc dù các cân đối lớn của nền kinh tế được đảm bảo.
Song tình hình kinh tế thế giới tiếp tục suy giảm, nhu cầu tiêu dùng tại các thị trường xuất khẩu chính giảm mạnh.
Do lạm phát, căng thẳng địa chính trị, các nước thắt chặt chính sách tiền tệ đã ảnh hưởng lớn.
Đến việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của nước ta.
Mức tăng trưởng kinh tế đạt thấp hơn so với mục tiêu đề ra.
Trên cơ sở báo cáo của Chính phủ.
Và báo cáo thẩm tra của các cơ quan của Quốc hội.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tập trung phân tích cụ thể.
Đánh giá một cách khách quan, sát thực, toàn diện, thẳng thắn về kết quả đạt được.
Hạn chế khó khăn, nhất là trong việc thực hiện các chỉ tiêu, mục tiêu kinh tế xã hội.
Việc hoàn thành mục tiêu tăng trưởng cả năm.
Việc giải ngân đầu tư công, rủi ro trên thị trường tiền tệ, tài chính, bất động sản.
Các vấn đề về văn hóa.
Lao động, an sinh xã hội, vân vân.
Làm rõ trách nhiệm, phân tích các nguyên nhân khách quan, chủ quan.
Cả trong công tác tổ chức thực hiện và những vấn đề liên quan đến chính sách, thể chế pháp luật.
Những khó khăn hạn chế của nội tại nền kinh tế.
Dự báo sát với tình hình thực tế thời gian tới.
Từ đó hiến kế đề xuất nhiều giải pháp thiết thực.
Tại kỳ họp này, lần đầu tiên Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường.
Về báo cáo kết quả giám.

Quyết kiến nghị của cử tri.
Gửi đến kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Quốc hội sẽ tiến hành giám sát tối cao chuyên đề.
Việc huy động, quản lý, sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Vào việc thực hiện chính sách pháp luật về y tế cơ sở và y tế dự phòng.
Ngay sau phiên khai mạc, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Trình bày báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2022 và những tháng đầu năm 2023.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo thẩm tra về nội dung này.
Quốc hội cũng nghe Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Gửi đến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Nghe trưởng ban dân nguyện thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội Dương Thanh Bình.
Trình bày báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri.
Gửi đến kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.